Chiều nay 11 tháng 12, lễ bế mạc SEA Games 30 đã được tổ chức tại thành phố New Clark, Philippines.
Khép lại gần 2 tuần tranh tài sôi nổi với 530 bộ huy chương được trao.
Lập kỷ lục là kỳ đại hội thể thao lớn nhất lịch sử khu vực.
SEA Games 30 đã chính thức khép lại với lễ bế mạc tổ chức chiều nay.
Đây là sự kiện quan trọng, quy tụ dàn diễn viên nghệ sĩ khổng lồ tham gia biểu diễn.
Lễ bế mạc SEA Games 30 đã chính thức bắt đầu với sự xuất hiện của 11 lá quốc kỳ.
Và rất đông vận động viên của các đoàn trong khu vực tham gia diễu hành.
Là đại hội thể thao lớn nhất tại khu vực Đông Nam Á.
SEA Games được tổ chức nhằm tăng cường tinh thần đoàn kết, hữu nghị giữa các quốc gia trong khu vực.
11 quốc gia trong khu vực đã tranh tài từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 11 tháng 12 ở 56 môn thi đấu.
Tại buổi lễ này, lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Việt Nam sẽ đón nhận cờ đăng cai kỳ đại hội thứ 31.